Qua công tác điều tra ngày 27 tháng 11, Công an huyện Chợ Gạo đã xác định bắt giữ Nguyễn Văn Chiến và Võ Thanh Tuấn.
Cùng tăng vật tại một nhà trọ tại ấp 4 xã Hướng Thọ Phú, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Chiến là đối tượng nghiện ma túy đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Trong ngày 3 tháng 12, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Đã bắt vụ buôn lậu bia và đường cát, tổng trị giá hàng hóa gần 40 triệu đồng.
Vào khoảng 4 giờ ngày 3 tháng 12, tổ công tác phòng chống dịch Covid-19 đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, tỉnh An Giang.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trong phạm vi đảm nhiệm khu vực bến đò Ba Hoành.
Đến khu vực bãi đất trống thuộc tổ 8, tổ công tác phát hiện các đối tượng đang bốc vác các bao màu trắng.
Từ thuyền máy tập kết trên bờ sông. Tổ công tác nhanh chóng tiếp cận để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, các đối tượng điều khiển thuyền máy bỏ chạy để lại toàn bộ tan vật.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 124 thùng bia hiệu nước ngoài, 10 bao đường cát loại 50 kg mỗi bao.
Tổng trị giá hàng hóa gần 40 triệu đồng. Tại thời điểm kiểm tra không có ai nhận là chủ sở hữu số hàng trên.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính và đưa toàn bộ tăng vật về đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Tiếp tục xác minh làm rõ.
Sáng phương Nam xin tiếp tục với thông tin xã hội.
Tối ngày 3 tháng 12, Ban An toàn giao thông quận 12 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam quận.
Cùng tổ chức đại lễ cầu siêu tưởng niệm nạn nhân tử vong vì tai nạn giao thông năm 2000.
Trên địa bàn quận 12, thành phố Hồ Chí Minh từ đầu năm 2020 đến nay đã xảy ra 134 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 45 người, bị thương 121 người. So với cùng kỳ giảm 11 vụ, tăng 5 người chết, giảm 15 người bị thương.
Tuy có những kết quả tích cực nhưng thiệt hại do tai nạn giao thông gây ra vẫn rất lớn.
Ngoài ra còn có 85 người mất vì các tai nạn khác.
Đằng sau những con số này là những nỗi đau mất mát tột cùng của người ở lại, là gia đình ly tán.
Là nguy cơ đói nghèo, sự xói mòn kinh tế, gánh nặng cho xã hội và cộng đồng.
Đại lễ cầu siêu được tổ chức tại chùa Vĩnh Phước, phường Tân Thới Nhất, quận 12.
Nhân ngày thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong vì tai nạn giao thông.
Đại lễ nhằm tưởng nhớ người đi vì người ở lại, từ đó cảnh báo cho toàn xã hội.
Về thảm họa tai nạn giao thông, các nguyên nhân và nguy cơ gây ra, cũng như tai nạn lao động.
Góp phần nâng cao nhận thức của toàn dân trong việc chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
An toàn lao động, an toàn phòng chống cháy nổ.
Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết, khoa ngoại thận tiết niệu của bệnh viện.
Vừa điều trị thành công cho một bệnh nhân bị gãy dương vật do có thói quen lạ.
Bệnh nhân 20 tuổi, nhập viện trong tình trạng dương vật đau sưng to, tụ máu tím đen.
Sau nhiều lần thực hiện thói quen bẻ bộ phận này.
Các bác sĩ đã tiến hành siêu âm Doppler màu, phát hiện có nhiều máu tụ dưới da dương vật.
Nên lập tức chỉ định mổ cấp cứu cho bệnh nhân với chẩn đoán nghệ vỡ vật hang thân.
Sau mổ, hiện tại tình trạng bệnh nhân ổn định, vết thương giảm sưng đau và xuất viện trong vài ngày tới.
Theo trưởng khoa ngoại thận tiết niệu, nguyên nhân hàng đầu gây ra gãy dương vật là thói quen tự bẻ bằng tay.
Tuy nhiên đây là thói quen tai hại.
Bởi khi máu dùng về cơ quan sinh dục nhiều, nếu bị uốn cong đột ngột hoặc có một lực tác động mạnh.
Có thể dẫn tới vỡ lớp màng của một trong hai trụ và gây tình trạng gãy.
Bác sĩ khuyến cáo để tránh ảnh hưởng tới khả năng sinh sản.
Khi xảy ra trường hợp này, bệnh nhân không nên ngại ngùng.
Mà phải tới ngay cơ sở y tế càng sớm càng tốt để được điều trị kịp thời.
Vừa rồi là những cập nhật trong bản tin sáng phương Nam.
Còn bây giờ, Mỹ Khôi xin mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước. Bây giờ là thời lượng của tin tức giao thông đáng chú ý.
Tử không dừng nhằm đáp ứng nhu cầu xã hội và tiến độ theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ. Trong số gần 1 triệu xe ô tô đã dán thẻ thu phí tự động không dừng.
Chỉ có khoảng 400.000 phương tiện nạp tiền vào thẻ y tác để sử dụng.
Việc tỷ lệ dán thẻ và nạp tiền sử dụng dịch vụ thấp như vậy.
Đang khiến cho thu phí tự động không dừng không phát huy được nhiều hiệu quả.
Khi mà 38 trên 44 trạm thu phí giai đoạn 1 đã lắp đặt vận hành hai làn thu phí không dừng.
Hiện nay Bộ Giao thông Vận tải đang yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Phối hợp với chủ đầu tư các dự án thu phí đường bộ.
Nhà cung cấp dịch vụ nhanh chóng tháo gỡ những khó khăn vướng mắt.
Trong quá trình triển khai lắp đặt các cửa thu phí còn lại.
Cũng như tìm phương án giải quyết những vướng mắc khiến người dân không mặn mà.
Với phương thức thanh toán mới này.
Thưa quý vị, việc ứng dụng các thành tiệu khoa học công nghệ trong quản lý điều hành.
Được xem là một trong những giải pháp hữu hiệu đối với ngành giao thông.
Bên cạnh những công nghệ áp dụng cho phương tiện cơ sở hạ tầng.
Thì sắp tới vận tải hành khách công cộng mà đặc biệt là xe buýt.
Sẽ có những ứng dụng kiểm soát hành vi của lái xe.
Điều này kỳ vọng sẽ mang đến những lịch trình văn minh và an toàn hơn cho hành khách.
Cũng như là nâng cao hơn nữa về chất lượng dịch vụ.
Thu hút người dân đến với vận tải công cộng.
Những ứng xử không phù hợp với phương tiện vận tải công cộng.
Những vi phạm giao thông như vượt đèn đỏ, lạng lách, phóng nhanh phanh gấp diễn ra phổ biến.
Xe buýt đang mang đến những ấn tượng không mấy tốt đẹp với nhiều người dân.
Nhưng mà anh là chủ, khách nào cũng như khách nào, lẽ ra là anh phải cực kỳ tôn trọng.
Nhiều khi anh quát nạt cứ như là kẻ dưới.
Trong thời gian tới, nhằm giảm thiểu tình trạng lái phụ xe có những hành vi cẩu thả khi cung cấp dịch vụ.
Rất nhiều ứng dụng đã được các đơn vị kinh doanh vận tải công cộng triển khai.
Tất cả những hành vi không đúng chuẩn mực, sai phạm của lái phụ xe.
Sẽ được ghi lại làm căn cứ nhắc nhở và xử lý.
Đưa vào thử nghiệm cái thiết bị.
Giám sát cái hành vi của lái xe.
Tức là thiết bị là tích hợp với thiết bị giám sát hành trình.
Lắp được trên xe, đấu nối vào các cái cảm biến về vòng tua, cảm biến về tốc độ.
Tăng tốc đột ngột, phanh đột ngột.
Đi số thấp mà FKF số.
Hoặc là khởi động đột ngột.
Đến hôm sau anh lái xe đến nhận ca thì sẽ được nhắc nhở.
Những nội dung mà anh thực hiện hôm trước chưa đúng, chưa đủ.
Tôi cho rằng là những cái giải pháp.
mà ứng dụng
Dụng khoa học công nghệ và thành tựu của cuộc cách mạng công nghệ 4.0 là hết sức cần thiết.
Và cái giải pháp đó thì lại vô cùng rẻ.
Chi phí không cao, thế nhưng mà hiệu quả rất lớn.
Việc áp dụng công nghệ trong hoạt động quản lý điều hành giao thông.
Hiện vẫn còn gặp nhiều thách thức.
Đa phần vì sự thiếu đồng bộ và phát triển tự phát.
Phù hợp với điều kiện thực tiễn.
Cũng như mong muốn của các đơn vị quản lý.
Chứ chưa được triển khai trên quy mô lớn, đồng bộ và có định hướng rõ ràng.
Tuy nhiên, với những bước phát triển trong thời gian qua.
Việc áp dụng công nghệ hiện đại được kỳ vọng sẽ tháo gỡ những nút thắt lớn.
Trong phương thức quản lý cũ, tối ưu hóa hoạt động quản lý tổ chức giao thông nói chung.
Cũng như nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải công cộng nói riêng.
Hướng đến những hành trình văn minh và an toàn hơn.